Trong ngày 11 tháng 10, tại Quảng Nam, ảnh hưởng của cơn bão số 6 có gió lớn gây lốc xoáy.
Khiến khoảng 30 nhà dân của hai xã Bình Trung và xã Bình Hải, huyện Thăng Bình bị tốc mái.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, lực lượng chức năng cùng nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả.
Rất may trận lốc xoáy không có thiệt hại về người.